Thưa quý vị và các bạn, vừa qua khu vực miền Trung liên tiếp xảy ra các vụ sạt lở đất gây nhiều thiệt hại về người và tài sản.
Nguyên nhân thì có rất nhiều, nhưng nguyên nhân chính vẫn là sự thay đổi đột ngột của thời tiết.
Cộng với những thay đổi khi những sườn đồi bị tác động bởi bàn tay của con người.
Những vụ sạt lở liên tiếp xảy ra đã cảnh báo chúng ta cần quan tâm chú ý nhiều mặt về địa chất.
Trong đó có thành lập bản đồ các điểm có nguy cơ sạt lở trên toàn quốc.
Chỉ trong 2 ngày 28 và 29 tháng 10, tỉnh Quảng Nam xảy ra 4 vụ sạt lở đất nghiêm trọng.
Làm hàng chục người bị chết và mất tích.
Nghiêm trọng nhất là vụ sạt lở ở xã Trà Leng, huyện Nam Trà My hôm 28 tháng 10 làm 55 người mất tích.
Vụ sạt lở ở xã Phước Lộc, huyện Phước Sơn cũng là 13 người bị vùi lấp.
Trước đó, vào ngày 18 tháng 10, vụ sạt lở ở huyện Hướng Hóa.
Tỉnh Quảng Trị, làm 22 quân nhân hy sinh. Điều này đã được các nhà khoa học cảnh báo từ trước. Đối với Quảng Nam và cụ thể là đối với các cái xã Trà Leng và Trà Vân, huyện Nam Trà My thì năm 2019 là chúng tôi đã đi điều tra hiện trạng tỷ lệ 1/50.000 và cũng đã xác định bước đầu là các cái khu vực này là có nguy.
Các nhà khoa học đã đưa thông tin, đã tuyên truyền công tác cảnh báo, nhưng trên thực tế ít người nghe.
Vì vậy bên cạnh việc truyền thông, cơ quan chức năng phải làm quyết liệt.
Có biện pháp hành chính để hỗ trợ người dân di rời ra khỏi vùng nguy hiểm.
Diễn biến khốc liệt của thiên tai, chúng ta cùng nhìn nhận sâu hơn, toàn diện hơn về công tác cảnh báo sạt lở đất.
Qua đó có thể gợi mở được những giải pháp cấp bách và lâu dài để người dân miền Trung nói riêng.
Và người dân cả nước nói chung có cách đối diện với thiên tai bằng tâm thế chủ động, bình tĩnh, hiệu quả hơn.
Thành lập bản đồ phân vùng và xây dựng hệ thống cảnh báo sạt lở ở Việt Nam.
Đang được đẩy nhanh nhằm phục vụ phòng tránh giảm nhẹ thiên tai, góp phần vào phát triển kinh tế xã hội ở nước ta.
Từ năm 2012, Viện Khoa học Địa chất và Khoáng sản đã được chính phủ phê duyệt và triển khai điều tra hiện trạng.
Thành lập bản đồ phân vùng cảnh báo trượt lở các khu vực trên cả nước.
Tính đến thời điểm hiện tại, viện đã triển khai điều tra hiện trạng, lập bản đồ phân vùng của 25 trên 37 tỉnh và bàn giao cho 15 tỉnh. Dự báo là chúng ta có thể biết được là khá chính xác là.

từ năm hai nghìn mười hai viện đã triển khai điều tra hiện trạng lập bản đồ phân vùng của hai mươi năm trên ba mươi bảy tỉnh và bàn giao cho mười năm tỉnh